Ngày 20 tháng 11, tại Bệnh viện Phổi Trung ương, Bộ môn Lao và Bệnh phổi Trường Đại học Y Hà Nội đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Là bộ môn được thành lập đáp ứng yêu cầu giải quyết căn bệnh nguy hiểm và phổ biến là bệnh lao.
Trong suốt 60 năm qua, Bộ môn Lao và Bệnh phổi cùng Bệnh viện Phổi Trung ương đã thực hiện hiệu quả mô hình bệnh viện trường học.
Hoàn thành nhiệm vụ cho cả hai đơn vị, đào tạo nguồn nhân lực có y có đức, có chuyên môn tay nghề.
Đóng góp quan trọng trong sự nghiệp chấm dứt bệnh lao ở Việt Nam, nâng cao sức khỏe người dân và khẳng định chất lượng nền y tế nước nhà.
Với những thành tựu và đóng góp cho sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân, bộ môn lao và bệnh phổi trường Đại học Y Hà Nội đã được trao huân chương lao động hạng nhì.
Trước đó, bên lề sự kiện, Bệnh viện Phổi Trung ương cũng tổ chức hội nghị khoa học với những nội dung quan trọng trong sử dụng kháng sinh.
Đề phòng bệnh lao đa kháng thuốc và các bệnh lý phổi khác.